Những ngày gần đây, mặc dù một số nơi ở Đắk Lắk đã có mưa, tuy nhiên mùa khô năm nay kéo dài khiến cho mực nước ngầm tụt sâu.
Nhiều giếng nước, công trình thủy lợi, ao hồ, sông suối đã khô cạn.
Tình trạng hạn hán cục bộ trở nên gay gắt, nhiều nơi vẫn chưa có mưa, dẫn đến tình trạng thiếu nước sinh hoạt của nhân dân càng trở nên trầm trọng hơn.
Nhiều tháng qua trên địa bàn xã Ea Nhôn, huyện Buôn Đôn vẫn chưa có mưa.
Toàn xã có 1.300 hộ, trong đó hơn 50% số hộ thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Nhiều gia đình phải mua nước bình loại 50 lít để nấu ăn.
Nước sinh hoạt phải xin ở các giếng khoan còn nước hoặc phải đi vài cây số xin từng can về dùng. Coi như là hết nước từ tháng Giêng, xong rồi đi xin cách đây là 6 nhà. 6 nhà xong rồi chờ họ đi làm về mới có nước.
Để về giặt giũ, tắm rửa, còn nấu ăn là cứ đi mua nước bình.
Nhà tôi mặc dù đã có một cái giếng đào từ mấy năm rồi, nhưng giờ giếng đã cạn nên giờ giếng đã cạn từ tháng 3 vừa rồi rồi.
Nên giờ nhà tôi phải đi xin nước hàng xóm để có nước sinh hoạt.
Còn nước nấu ăn sao?
Còn nước nấu ăn thì nhà tôi có khi phải đi mua nước lọc, có khi về lấy nước của hàng xóm để dùng.
Nên rất là khó khăn.
Trước tình hình nắng nóng kéo dài ảnh hưởng xấu đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Ea Nhôn cũng đã trình phương án với huyện để khoan các giếng tập trung.
Nhằm giúp người dân tháo gỡ khó khăn về nguồn nước sinh hoạt.
Cách đây khoảng nửa tháng thì cũng đã chủ động cho cán bộ đi khảo sát các địa bàn mà thiếu khả năng.
Thiếu nước sinh hoạt cho người dân trước thì đã đề nghị với Ủy ban huyện là hỗ trợ.
Cho khoan 3 giếng ở những cái địa bàn cũng như tôi vừa nói là Hòa Nam 2, rồi là Cư Đung A và Mờ Tha 2.
Ủy ban huyện cũng đã thống nhất là tiến hành đang triển khai.
Còn lại còn 5 thôn buôn còn lại thì nếu tiếp tục nắng nóng kéo dài mà khả năng thiếu nước.
Thì huyện sẽ bố trí là hỗ trợ kinh phí để tiếp tục khoan đảm bảo phục vụ nước sinh hoạt cho người dân.
Trên địa bàn là đủ. Hiện.
Tại trên địa bàn tỉnh có.
hiện tại trên địa bàn tỉnh có hai tám trăm linh hai hộ dân bị thiếu nước sinh hoạt
Giải pháp trước mắt của tỉnh là tuyên truyền, vận động các hộ dân chủ động chia sẻ nguồn nước trong vùng để bảo đảm phục vụ nước sinh hoạt.
Các huyện nặng như Ea Súp, Buôn Đôn sẽ tổ chức khoan sâu các giếng để khai thác nước ngầm, phục vụ nước sinh hoạt cho bà con.